Cụ thể phía đông là sông, phía tây là biển, phía bắc được nối bởi cầu An Hòa, phía nam được nối bởi cầu Đúc và cầu Tàu Mỹ.
Ngoài việc minh chứng những tính chất cù lao của Rạch Giá, còn cho ta thấy được quá trình phát triển từ một cù lao Rạch Giá đến một thị xã sầm uất và những tư tưởng táo bạo về lấn biển để có được một thành phố biển Rạch Giá ngày hôm nay.

Truyền hình thì có thể theo dõi trên trang web.